chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Dự thảo đã nghiêm túc tiếp thu nhiều ý kiến, qua đó đã thể chế hóa quan điểm đổi mới của Đảng, sắp xếp lực lượng công an nhân dân tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Quy định về trần quân hàm cấp tướng, nhiều ý kiến quan tâm phát biểu về nội dung này và cho thấy còn nhiều quan điểm khác nhau.
Luật Công an Nhân dân hiện hành quy định cụ thể ngay trong luật các vị trí, số lượng có quân hàm cấp tướng.
Về nguyên tắc thì luật càng cụ thể thì càng dễ thực hiện.
Tuy nhiên, trong bối cảnh cơ cấu tổ chức của Bộ Công an hiện nay vừa mới có sự thay đổi tổng thể thì cũng cần phải cân nhắc để làm sao phù hợp với thực tế.
Đảm bảo tính linh hoạt gắn với lộ trình thích hợp để tổ chức thực hiện như nêu trong báo cáo giải trình tiếp thu.
Dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi dự kiến sẽ được Quốc hội thông qua tại kỳ họp này.
Sáng nay, Quốc hội đã nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Vấn đề này đã nhận được nhiều sự quan tâm theo dõi của cử tri và nhân dân cả nước. Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây.
Cử tri đồng ý với những ý kiến của đại biểu cho rằng chính sách xuyên suốt của luật trong lần sửa đổi bổ sung này là nhằm tháo gỡ vướng mắc cho việc tự chủ đại học.
Đồng thời, việc thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học tại kỳ họp lần này là cần thiết để tạo hành lang pháp lý một cách kịp thời cho các cơ sở giáo dục đại học phát huy tự chủ, góp phần vào đổi mới.
Nâng cao chất lượng giáo dục đại học một cách thực chất.
Theo tôi nghĩ đúng, đây là một việc rất cần thiết, đặc biệt là cái ý kiến chúng ta đang nói là các cái việc tự chủ của các cái trường đại học.
Bởi vì chúng ta hiểu không có tự chủ thì rất khó để điều hành cũng như là để định hướng các cái sự phát triển của các cái trường đại học.
Nhất là bây giờ như chúng ta nói là các cái trường đại học đó còn phải chăm lo nâng cao cái chất lượng giảng dạy.
Và hai nữa lại còn đảm bảo được cái công ăn việc.
Làm cho các em khi các em ra trường.
Do vậy việc tự chủ để cho các cái trường có thể chủ động cũng như là để có thể là các cán bộ phục vụ cho đến các cái giáo viên người ta sẽ nắm bắt được những cái công việc cũng như là các cái nhiệm vụ họ phải làm.
Và nhất là bây giờ các trường bây giờ đang cần phải phân công chức năng nhiệm vụ mỗi người một cách cụ thể, rõ ràng.
Thế thì những cái vấn đề mà chúng ta thấy là nếu mà không có được tự chủ hoàn toàn hoặc là những cái tự chủ chúng ta thấy là đứng về mặt kinh phí.
Để tổ chức thực hiện nâng cao các chất lượng thì sẽ rất khó để thực hiện trong sắp tới.
Bên cạnh đó, cử tri cũng còn một số băn khoăn khúc mắc về việc đẩy mạnh tự chủ trong giáo dục đại học.
Cái tôi quan tâm đó là cái vấn đề mô hình quản trị của nhà trường khi thành lập ra một hội đồng trường.
Từ trước đến nay thì các trường đại học thì vẫn có ban giám hiệu hay là ban giám đốc và do hiệu trưởng hay là giám đốc đứng đầu.
Nhưng hiện nay nếu chuyển sang mô hình hội đồng.
Hội đồng và quản trị theo kiểu quản trị doanh nghiệp chẳng hạn thì nó sẽ dẫn đến cái việc là cái vai trò của hội đồng nó sẽ có cái, tôi cho rằng nó có trọng lượng rất là cao.
Và lúc này cái mối quan hệ với cả hiệu trưởng hay là giám đốc điều hành ở đây nó cần phải có một cái sự phối hợp làm sao cho nó ăn ý.
Thì tôi cho rằng là cái này cần phải bàn kỹ.
Làm sao đây là một mô hình mới Việt Nam.
Thì học tập được những cái mô hình ở nước ngoài nó như thế nào.
Và học tập đến đâu ra sao.
Áp dụng vào điều kiện Việt Nam, chúng ta có những cái đặc thù riêng.
Cử tri cũng cho rằng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học cần có sự nghiên cứu.
Cân nhắc kỹ trong nhiều nội dung trước khi được Quốc hội quyết định thông qua.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có buổi tiếp.
Đoàn Chủ tịch Hội Cựu nghị sĩ Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản do ngài Saito Toshitsuzu làm trưởng đoàn dẫn đầu sang thăm Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng vui mừng thông báo với đoàn Chủ tịch Hội Cựu nghị sĩ Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
về chương trình làm việc của kỳ họp thứ sáu đang diễn ra.
Quốc hội Việt Nam sẽ xem xét việc phê chuẩn hiệp định CPTPP vào ngày 12 tháng 11 tới đây.
Đề nghị Nhật Bản quan tâm hỗ trợ cho Việt Nam về kỹ thuật trong quá trình triển khai hiệp định CPTPP trong thực tế.
Hiện nay Nhật Bản đang là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Đối tác thứ nhất về cung cấp vốn vay.
ODA và đối tác thứ hai về đầu tư.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng mong muốn trong thời gian tới.
Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững.
Nhất là các ngành thuộc chiến lược công nghiệp hóa của Việt Nam trong khuôn khổ hợp tác Việt Nam Nhật Bản đến năm.
thưa quý vị và các bạn những năm gần đây

Các cấp các ngành địa phương đã triển khai nhiều hoạt động để cải thiện tầm vóc của người Việt Nam.
Trong số rất nhiều giải pháp đã triển khai thì công tác tuyên truyền luôn đóng vai trò quan trọng.
Để thay đổi nhận thức của người dân trong việc bổ sung dinh dưỡng ở từng độ tuổi, lứa tuổi.
Để thế hệ trẻ có những cải thiện đáng kể về tầm vóc.
Nhiều buổi hội thảo, chương trình tư vấn được các cơ quan chức năng tổ chức.
Với sự tham gia của đội ngũ các chuyên gia, bác sĩ đầu ngành cả nước về dinh dưỡng.
Đã góp phần nâng cao nhận thức, thói quen, cách sử dụng thực phẩm của người dân.
Cụ thể để cải thiện tầm vóc thì bổ sung canxi luôn là điều kiện quan trọng nhất ở mọi lứa tuổi.
Cái chiều cao của em bé trước 3 tuổi nó quyết định chiều cao tuổi trưởng thành.
Như vậy đấy là giai đoạn cần canxi.
Rồi từ 3 tuổi đến trước khi tiền dậy thì chuẩn bị canxi cho vấn đề bước đột phá chiều cao lúc dậy thì.
Như vậy thời kỳ đó cũng vẫn cần canxi.
Rồi thời kỳ dậy thì trẻ em cần phát triển tăng trưởng chiều cao đột biến, đột phá.
Thì như vậy cũng là giai đoạn cần canxi.
Như vậy chúng ta thấy rằng nếu thâu suốt hết cả thời gian quãng đời của em bé.
Thì lứa tuổi nào em bé cũng đều cần canxi.
Tất nhiên với tốc độ phát triển khác nhau thì nhu cầu canxi sẽ khác nhau.
Việc trang bị kiến thức, hướng dẫn cách nuôi dưỡng và chăm sóc.
Để thế hệ trẻ khi trưởng thành có thể đạt được chiều cao tối đa.
Là nội dung được các tuyên truyền viên của Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp triển khai mạnh mẽ.
Và mang lại hiệu quả tích cực.
Tuy nhiên, đó mới chỉ là bước đầu.
Bởi theo tính toán, tầm vóc của người Việt Nam đã được cải thiện.
Nhưng vẫn còn thấp so với khu vực và thế giới.
Chính vì vậy, cùng với bổ sung canxi thì cần bổ sung các chất dinh dưỡng khác.
Kết hợp với vận động thì mới mang lại nhiều kết quả tích cực hơn.
Vi chất dinh dưỡng ở trẻ em và các đối tượng nói chung là thiếu.
Thế và những cái vi chất như là sắt, vitamin A, kẽm là những vi chất mà thiếu nhiều.
Trong cái chiến lược quốc gia dinh dưỡng thì việc bổ sung vi chất dinh dưỡng.
Là rất cần thiết và đặc biệt ưu tiên cho những cái vùng sâu, vùng xa.
Những vùng mà có tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi cao.
Và hiện nay ở Viện Dinh dưỡng Quốc gia cũng có những sản phẩm về vi chất dinh dưỡng.
Bao gồm 18 đến 23 vi chất dinh dưỡng theo cái tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
chương trình tổ chức kinh tế thế giới
Tuyên truyền trang bị kiến thức giúp nâng cao tầm vóc người Việt Nam.
Sẽ tiếp tục được triển khai mạnh mẽ trong thời gian tới.
Việc thay đổi nhận thức của các gia đình về thói quen dinh dưỡng.
Ứng dụng dinh dưỡng hợp lý, kết hợp vận động phù hợp để trẻ đạt chiều cao tối đa.
Không có độ chênh lệch so với các nước trong khu vực và thế giới.
Là mục tiêu quan trọng mà chương trình hướng tới.
Hôm nay tại Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tổ chức họp báo thông tin.
Về hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch Cao Bằng năm hai nghìn.
Lễ đón nhận danh hiệu Công viên địa chất toàn cầu UNESCO non nước Cao Bằng.
Công bố di tích lịch sử địa điểm chiến thắng biên giới năm một nghìn chín.
Huyện Thạch An là di tích quốc gia đặc biệt gắn với chương trình du lịch.
Qua những miền di sản Việt Bắc.
Theo đó, hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Cao Bằng.
Sẽ được tổ chức vào ngày 24 tháng 11 với sự tham dự của gần 400 đại biểu.
Gồm các đồng chí lãnh đạo chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân một số tỉnh, thành phố, các doanh nhân, nhà đầu tư.
Cùng thời gian này, tỉnh Cao Bằng sẽ tổ chức 3 sự kiện lớn.
Lễ đón nhận danh hiệu công viên địa chất toàn cầu UNESCO non nước Cao Bằng.
Công bố di tích lịch sử địa điểm chiến thắng biên giới năm một nghìn chín trăm.
Huyện Thạch An là di tích quốc gia đặc biệt gắn với chương trình du lịch.
Qua những miền di sản Việt Bắc.
Trong đó chương trình du lịch qua những miền di sản Việt Bắc gồm 6 tỉnh.
Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Lạng Sơn.
Diễn ra từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 11 với nhiều hoạt động phong phú.
Như tuần văn hóa, thể thao, du lịch non nước Cao Bằng.
Các hoạt động thể thao giữa 6 tỉnh Việt Bắc, giới thiệu du lịch ẩm thực.
Sản phẩm, hàng lưu niệm phục vụ khách du lịch 6 tỉnh vùng Việt Bắc.
Triển lãm ảnh miền đất và con người Việt Bắc với chủ đề.
Trải nghiệm Việt Bắc, khám phá non nước Cao Bằng.
Liên hoan biểu diễn văn nghệ dân gian và trình diễn trang phục dân tộc của 6 tỉnh Việt Bắc.
Tiếp tục chương trình với những thông tin quốc tế đáng chú ý.
Sáng ngày 6 tháng 11 theo giờ bờ đông của nước Mỹ.
Tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam, bắt đầu diễn ra cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ của Mỹ.
Bắt đầu tới các điểm bỏ phiếu, bắt đầu cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ của Mỹ để quyết định liệu Đảng Cộng hòa.
Của Tổng thống Donald Trump có tiếp tục giữ thế đa số trong Quốc hội.
Hay sẽ phải đối mặt với viễn cảnh phe dân chủ chiếm đa số.
Hàng chục triệu người dân Mỹ đi bỏ phiếu để bầu toàn bộ 435 ghế trong Hạ viện.
Trên 100 ghế trong Thượng viện, 36 thống đốc bang.
Cùng khoảng 6.000 ghế tương đương gần 82% tổng số phiếu trong các cơ quan lập pháp cấp bang trên toàn nước Mỹ.
Trước đó, hơn 34 triệu cử tri trên khắp nước Mỹ đã bỏ phiếu sớm hoặc bỏ phiếu qua hình thức gửi thư.
Đại đa số cử tri trong cuộc bầu cử ngày hôm nay sẽ đến các địa điểm bỏ phiếu theo khu vực đặt tại các trường học.
Các sở cứu hỏa, nhà thờ và những nơi khác.
Hầu hết các điểm bỏ phiếu tại Mỹ được mở cửa từ 7 giờ sáng tới 7 giờ tối.
Thời gian bỏ phiếu muộn nhất đến 9 giờ tối cùng ngày.
Kết quả kiểm phiếu sơ bộ dự kiến sẽ được công bố vào cuối ngày theo giờ Mỹ.
Tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu năm nay có thể lên tới 45%, cao nhất trong vòng 50 năm qua.
Bộ Tư pháp Mỹ cho biết đã triển khai nhân viên tới 35 điểm bỏ phiếu ở 19 bang trên cả nước.
Để giám sát việc tuân thủ các điều luật bầu cử liên bang.
Mặc dù đây không phải là cuộc bầu cử quan trọng nhất ở Mỹ.
Nhưng kết quả bầu cử lại được cả thế giới theo dõi chặt chẽ.
Cuộc bầu cử này có khả năng xác định sự lâu bền của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và thậm chí ảnh hưởng đến tương lai của Mỹ.
Nếu Đảng Dân Chủ giành thắng lợi ở Hạ viện.
Đảng này có thể làm chệch hướng hoặc đóng băng một số chương trình nghị sự của Tổng thống Trump.
Trong thời gian còn lại của nhiệm kỳ, tăng cường sự giám sát của Quốc hội.
Hạn chế nghiêm ngặt các lựa chọn của Tổng thống đối với các ứng cử viên đề cử vào các vị trí nội các.
Và thẩm phán liên bang thậm chí có khả năng sẽ tiến hành điều tra tổng thống và chính quyền của ông.
về các giao dịch kinh doanh của ông hoặc việc hợp tác mà ông bị cáo buộc tiến hành với Nga.
Trong khi đó, những người đứng đầu Bộ An ninh Nội địa, Bộ Tư pháp, Cục Điều tra Liên bang Mỹ.
Và Văn phòng Tình báo Quốc gia Mỹ ra tuyên bố chung khẳng định không có cơ sở hạ tầng bầu cử nào.
Của nước này bị xâm phạm trước cuộc bầu cử năm nay. Tuyên bố nêu rõ, các cơ quan này không phát hiện.
Bất cứ dấu hiệu nào về sự phá hoại cơ sở hạ tầng bầu cử có thể gây cản trở việc bỏ phiếu.
Thay đổi số phiếu bầu hoặc làm gián đoạn quá trình kiểm phiếu.
Ngay trước thềm cuộc bầu cử Quốc hội Mỹ giữa nhiệm kỳ này, thì mạng xã hội Facebook thông báo.
Đã chặn 115 tài khoản do lo ngại các thực thể nước ngoài âm mưu can thiệp cuộc bầu cử. Trong một.
Trong 15 tài khoản này có khoảng 30 tài khoản Facebook và 85 tài khoản Instagram.
Có thể liên quan tới hành vi can thiệp bầu cử. Các tài khoản này đã ngay lập tức bị chặn.
Và hiện đang được điều tra kỹ lưỡng.
Chính phủ Australia không có kế hoạch tổ chức hai cuộc bầu cử riêng rẽ trong năm 2019.
Để bầu các nghị sĩ Hạ viện và Thượng viện.
Bởi điều này là trái hiến pháp. Đây là khẳng định của Thủ tướng Australia Scott Morrison đưa ra hôm nay.
Thủ tướng Morrison đưa ra tuyên bố sau khi có thông tin dẫn nguồn Liên đảng Tự do quốc gia cầm quyền.
Rằng một số nghị sĩ Quốc hội Australia đang đề cập đến khả năng tổ chức cuộc bầu cử thượng viện.
Vào đầu năm 2019 và một cuộc bầu cử khác để bầu nghị sĩ Hạ viện vài tháng sau đó.
Các nghị sĩ cho rằng việc này sẽ giúp Thủ tướng Morrison có thêm thời gian cải thiện uy tín.
Vốn đang xuống thấp hơn nhiều so với công đảng đối lập trong các cuộc thăm dò dư luận.
Cùng ngày, Bộ trưởng Thương mại Australia cũng bác bỏ thông tin sẽ tiến hành bầu cử trước thời hạn.
Và khẳng định cuộc bầu cử sẽ diễn ra như thông lệ dự kiến vào tháng 5 năm hai nghìn.
Theo hiến pháp, Australia chỉ tổ chức tổng tuyển cử 3 năm một lần.
Cùng lúc bầu lại một nửa số ghế ở Thượng viện và toàn bộ số ghế ở Hạ viện.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.